Sáng nay, Hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Vai trò cộng đồng trong bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới.
Qua thực tiễn đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn.
Đã được tổ chức tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu cho rằng.
Việc quản lý, bảo tồn phải xuất phát từ tính đặc thù riêng của mỗi di sản.
Và phải dựa trên quy hoạch tổng thể.
Cần tiếp tục đẩy mạnh trao đổi, đúc kết kinh nghiệm nghiên cứu.
Đánh giá tác động và phân tích sâu hơn trên các đề án phát triển du lịch.
Và quá trình tăng cường sự gắn kết giữa di sản và cộng đồng.
Thúc đẩy sự hưởng lợi và tham gia của cộng đồng.
Vào việc quản lý và bảo vệ di sản thế giới.